Trong khuôn khổ hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Cùng Bộ trưởng Ngoại giao các nước ASEAN và Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị tham dự hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Trung Quốc.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh chia sẻ đánh giá chung của các nước ASEAN.
Về ý nghĩa và tầm quan trọng chiến lược của quan hệ ASEAN Trung Quốc.
Khẳng định sẽ tích cực phối hợp cùng các nước ASEAN, thúc đẩy quan hệ đối tác và hợp tác giữa hai bên đi vào chiều sâu và thực chất hơn.
Nhất là trên các lĩnh vực thuộc quan tâm và lợi ích chung như kinh tế, thương mại, đầu tư, thích ứng cách mạng công nghiệp 4.
Kết nối phát triển bền vững, giao lưu nhân dân.
Nhân dịp hội nghị, các bộ trưởng đã chính thức khởi động chương trình học bổng lãnh đạo trẻ ASEAN Trung Quốc.
Và nhất trí tiếp tục tăng cường hơn nữa các hoạt động trao đổi văn hóa, giao lưu nhân dân giữa hai bên.